Dịch COVID-19 tại Trung Quốc tiếp tục xuất hiện thêm các tín hiệu tích cực sau khi giới chức y tế của nước này hôm nay đã công bố báo cáo về tình hình dịch trước đó một ngày, trong đó ghi nhận số ca nhiễm mới tiếp tục giảm.
Báo cáo của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết trong ngày 9 tháng 3, Trung Quốc đã ghi nhận 19 ca nhiễm mới, giảm so với con số 40 ca của ngày hôm trước. Trong khi đó thì số ca tử vong là 17 trường hợp và đều tại tỉnh tâm dịch Hồ Bắc.
Tính đến hết ngày 9 tháng 3, tổng số ca nhiễm COVID-19 tại Trung Quốc đại lục là gần 81.000 ca, trong khi số ca tử vong là hơn 3.100 ca. Gần 60.000 bệnh nhân cũng đã được điều trị và xuất viện, trong khi nhiều bệnh viện dã chiến đã tạm dừng hoạt động.